Đã xuống dưới 15 độ, vùng núi nhiều nơi xuống dưới 13 độ, rét đậm ở vùng đồng bằng và rét hại vùng núi và trung du Bắc Bộ. Dự kiến trong tháng 3 này, nhiệt độ trên cả nước sẽ có xu hướng cao hơn so với trung bình nhiều năm từ 0,5 đến 1,5 độ.
Vẫn còn xuất hiện những đợt không khí lạnh ảnh hưởng đến miền Bắc.
Tuy nhiên, sẽ ít xảy ra những đợt rét đậm rét hại như vừa qua.
Với diễn biến và nền nhiệt cơ bản trong tháng 3 vẫn còn những đợt không khí lạnh ảnh hưởng.
nhưng ít xảy ra những đợt không khí lạnh như thời gian vừa qua.
Về đợt không khí lạnh đang tác động ở miền Bắc hiện nay, từ ngày mùng 3 trở đi, không khí lạnh sẽ suy yếu.
Do vùng thấp phía Tây sẽ mở rộng nhanh về phía đông và thay thế dần khối không khí lạnh này.
Ông Nguyễn Văn Hưởng cho biết thêm, từ ngày bốn đến ngày năm tháng 3 trở đi, khả năng cao khu vực Bắc Bộ sẽ có nắng giáo.
Và thậm chí dự báo khu vực phía Tây Bắc Bộ như Lai Châu, Điện Biên, vùng núi của miền Tây Bắc Bộ như Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh.
Có khả năng xảy ra nắng nóng cục bộ.
Tiếp theo chương trình sẽ là dự báo thời tiết cho năm thành phố chính trong đêm nay và ngày mai mùng 3 tháng 3.
Tại thủ đô Hà Nội, nhiều mây, có mưa vài nơi, sáng sớm có nơi có sương mù, gió đông bắc cấp 2, cấp 3, trời rét đậm, nhiệt độ từ 12 đến 18 độ.
Thành phố Vinh nhiều mây, đôi lúc có mưa, nhiệt độ từ 15 đến 17 độ.
Thành phố Huế, trời âm u, đôi lúc có mưa, nhiệt độ từ 18 đến 21 độ.
Thành phố Đà Nẵng, hôm nay đôi lúc có mưa, nhiệt độ từ 21 đến 24 độ.
Thành phố Hồ Chí Minh ít mây, trời nắng, nhiệt độ từ 25 đến 37 độ. Quý vị thân mến,
Thời tiết tháng 2 ghi nhận nhiều biến động khi miền Bắc có đợt rét kéo dài 7 đến 8 ngày, trong khi Nam Bộ nắng nóng triền miên.
Dự báo trong tháng 3 còn không khí lạnh nhưng miền Bắc sẽ có nắng nóng ở phía Tây.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia dự báo, trong tháng 3, nhiệt độ trung bình trên toàn quốc tiếp tục ở mức cao hơn từ 0,5 đến 1 độ.
Riêng một số nơi ở khu vực Tây Bắc Bộ, Tây Nguyên và Nam Bộ cao hơn từ 1 đến 1,5 độ so với trung bình nhiều năm cùng thời kỳ.
Đây cũng là thời kỳ tổng lượng mưa ở các khu vực trên cả nước thấp hơn so với trung bình nhiều năm cùng thời kỳ từ 5 đến 15 mm.
Riêng một số nơi ở khu vực Tây Bắc Bắc Bộ và Trung Trung Bộ thấp hơn từ 15 đến 40 mm.
Đáng lưu ý, không khí lạnh tiếp tục tác động đến thời tiết nước ta, tập trung nhiều hơn trong thời kỳ nửa đầu tháng.
Trong tháng 3, khu vực phía Đông Bắc Bộ vẫn có khả năng xảy ra nhiều ngày mưa nhỏ, mưa phùn và sương mù.
Thời kỳ cuối tháng, vùng áp thấp phía Tây có xu hướng mở rộng, có thể gây.
Nắng nóng cho một số nơi ở phía Tây Bắc Bộ và khu vực vùng núi phía Tây của Thanh Hóa, Thừa Thiên Huế.
Trong tháng 3, nắng nóng tiếp tục xuất hiện ở khu vực miền Đông Nam Bộ và cục bộ ở khu vực miền Tây Nam Bộ.
Cơ quan khí tượng cảnh báo, trên phạm vi toàn quốc tiếp tục có khả năng xuất hiện các hiện tượng thời tiết nguy hiểm như sương mù, rông, lốc, sét, mưa đá.
Đặc biệt, khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ tiếp tục phổ biến ít mưa, nhiều ngày nắng nóng và khô hạn kéo dài, gây ra tình trạng thiếu nước, nguy cơ cháy nổ rất cao.
Thưa quý vị, ngày 28 tháng 2 theo giờ địa phương, một loạt các đám cháy kinh hoàng đã thiêu rụi khu vực Texas Panhandle, Mỹ.
Nhanh chóng lan rộng khoảng 4.400 km vuông, khiến cho hai người thiệt mạng và gây ra thiệt hại nặng nề.
Ngay bây giờ, hãy cùng với chúng tôi nhìn lại cảnh tượng sau vụ cháy lớn nhất lịch sử này tại Texas, Mỹ.
Vào thời điểm xảy ra vụ cháy, thống đốc bang Texas đã ban hành tuyên bố thảm họa cho 60 quận trong bang.
Và kêu gọi Ban quản lý khẩn cấp Texas gửi thêm nguồn lực và lính cứu hỏa tới Panhandle.
Bên cạnh đó, người dân cũng sơ tán đến các địa điểm an toàn phòng ngừa trường hợp xấu xảy ra.
Đám cháy bắt đầu bùng lên từ hôm 26 tháng 2 theo giờ địa phương và nhanh chóng lan rộng ra các khu vực xung quanh.
Mặc dù đám cháy bùng lên và vô cùng dữ dội trong nhiều giờ, nhưng may mắn thay, nó tạm thời được kiểm soát vào ngày 29 tháng 2.
Khi tuyết rơi, gió xuất hiện giúp nhiệt độ giảm xuống.
Với sức tàn phá của mình, đây vẫn được coi là một trong những vụ cháy lớn nhất trong lịch sử bang này.
Chia sẻ với báo giới, thị trưởng nơi đây cho biết có tới 40 hoặc 50 ngôi nhà bị phá hủy ở thành phố Frit.
Nơi lượng dân số chỉ khoảng 2.200 người.
Ở Stinnett, một thị trấn có khoảng 1.600 cư dân sinh sống.
Các ngôi nhà dường như đã bị phá hủy hoàn toàn sau thảm họa kinh hoàng.
Hiện tại, thiệt hại sau vụ cháy vẫn chưa được ước tính cụ thể.
Nhưng ít nhất hai người và hàng trăm gia súc được xác nhận đã chết.
Cơ quan thời tiết quốc gia Mỹ dự báo điều kiện thời tiết dễ gây ra cháy rừng vẫn có thể quay trở lại vào cuối tuần này.
Và cảnh báo các cơ quan chức năng và người dân phải tiếp tục cảnh giác, theo dõi các diễn biến liên quan.

Chi tiết cho các khu vực trên cả nước. Phía Tây Bắc Bộ, nhiều mây, có mưa vài nơi, sáng sớm có nơi có sương mù, gió nhẹ, trời rét.
Riêng Hòa Bình, Lào Cai, Yên Bái trời rét đậm.
Nhiệt độ thấp nhất từ 12 đến 15 độ, có nơi dưới 10 độ.
Nhiệt độ cao nhất từ 15 đến 18 độ.
Riêng khu vực Điện Biên Lai Châu từ 20 đến 23 độ.
Phía Đông Bắc Bộ, nhiều mây, có mưa vài nơi, sáng sớm có nơi có sương mù, gió đông bắc cấp 2, cấp 3, trời rét đậm, vùng núi rét hại.
Nhiệt độ thấp nhất từ 11 đến 14 độ, vùng núi từ 8 đến 11 độ.
Vùng núi cao có nơi dưới 7 độ.
Nhiệt độ cao nhất từ 14 đến 17 độ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, nhiều mây, phía Bắc ngày có mưa rải rác, đêm có mưa vài nơi.
Phía Nam có mưa, mưa rào rải rác và có nơi có rông.
Gió bắc đến tây bắc cấp 2, cấp 3, trời rét.
Riêng phía Bắc trời rét đậm.
Nhiệt độ thấp nhất phía Bắc từ 12 đến 15 độ, phía Nam từ 16 đến.
Nhiệt độ cao nhất phía Bắc từ 15 đến 18 độ, phía Nam từ 19 đến 22 độ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, nhiều mây, có mưa, mưa rào rải rác và có nơi có rông.
Riêng Ninh Thuận, Bình Thuận có mây, ngày nắng, đêm không mưa.
Gió đông bắc cấp 2, cấp 3, riêng phía nam cấp 4.
Cấp 5. Nhiệt độ thấp nhất từ 22 đến.
Nhiệt độ cao nhất phía Bắc từ 26 đến 29 độ.
Phía Nam từ 29 đến 32 độ. Khu vực Tây Nguyên, có mây, ngày nắng, chiều tối và đêm có mưa rào vài nơi.
Gió đông bắc đến đông cấp hai.
Cấp 3. Nhiệt độ thấp nhất từ 18 đến.
21 độ, nhiệt độ cao nhất từ 29 đến 32 độ.
Khu vực Nam Bộ, có mây, ngày nắng, riêng miền Đông có nắng nóng, đêm có mưa rào vài nơi.
gió đông bắc đến đông cấp hai ba
Nhiệt độ thấp nhất từ 23 đến.
26 độ. Nhiệt độ cao nhất từ 31 đến 34 độ.
riêng miền đông từ ba mươi năm ba mươi bảy độ
Đến 37 độ. Quần đảo Hoàng Sa có mưa vài nơi, tầm nhìn xa trên 10 km.
Gió đông bắc cấp 6, giật cấp 7, cấp 8, biển động, sóng biển cao từ 2 đến 3 mét.
Quần đảo Trường Sa có mưa rào vài nơi, tầm nhìn xa trên 10 km.
Gió đông bắc cấp 5, riêng phía tây cấp 6, giật cấp 7, biển động, sóng biển cao từ 2 đến 3 mét.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Bản tin dự báo thời tiết tiếp theo sẽ có trên kênh của chúng tôi vào sáng ngày mai, ngày 3 tháng 3.
Xin mời quý vị và các bạn chú ý đón xem.
Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại.